Bộ Y tế Iran ngày 8 tháng 3 thông báo nước này vừa ghi nhận thêm 49 ca tử vong do COVID-19.
Nâng tổng số ca tử vong tại nước này lên 194 người.
Trong khi đó, tổng số ca nhiễm COVID-19 tại Iran đã tăng lên thành 6.566 người.
Hãng thông tấn IRNA của Iran đưa tin hãng hàng không Iran Air đã dừng mọi chuyến bay tới châu Âu.
Hãng thông tấn đã dẫn thông báo của Tổ chức Hàng không Dân dụng Iran nêu rõ.
Do châu Âu đã áp đặt các giới hạn đối với các chuyến bay của Iran Air.
Vì những lý do không rõ ràng nên toàn bộ các chuyến bay tới các điểm đến ở châu Âu đã bị hoãn lại.
Cho đến khi có thông báo tiếp theo. Iran hiện nay đang là tâm dịch COVID-19 ở Trung Đông.
Theo thông báo mới nhất của Bộ Y tế nước này, hiện Iran đã có 6.566 người nhiễm bệnh.
Trong đó có 194 người tử vong, tăng 49 ca so với trước đó.